Dù không được phép chở ô tô tải trọng lớn, nhưng nhiều bến phà trên các tuyến sông Hồng, sông Luộc thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên vẫn ngang nhiên hoạt động.
Và điều đáng nói, tình trạng này đã diễn ra nhiều năm, nhưng do việc kiểm tra, xử phạt của các cơ quan chức năng chưa triệt để.
Nên nguy cơ mất an toàn vẫn đang rình rập trên những chuyến phà này, nhất là trong mùa mưa bão.
Toàn tỉnh Hưng Yên có 23 bến với 24 phương tiện chở khách qua sông, trong đó có 19 bến đã được cấp phép quản lý, 4 bến chưa được cấp phép.
Hiện tỉnh Hưng Yên có một bến phà và 10 bến chở khách qua sông được cấp phép chở ô tô bằng phương tiện phà một lưỡi.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động chở khách ngang sông, các bến đò phà thường có những vi phạm về quy định mặc áo phao, đeo dụng cụ nổi.
Nhiều lúc chưa thực hiện đầy đủ quy trình vận hành của phà đò.
Một số bến do.
Lượng người phương tiện đi phà đông theo thời điểm nên nhiều lúc còn lén lút chở ô tô không đúng quy định. Thì cái việc mặc áo phao thì rất bất cập, bởi vì là.
Người qua sông thì mặc dù là đoạn sông nó rất ngắn, nhưng mà họ thì đều ăn mặc sạch sẽ, mà những cái áo phao thì qua quá trình sử dụng nó cũng nhiều lần thì nó cũng bẩn, dơ. Thế mặc dù là có vận động người ta mặc nhưng người ta không mặc. Kết quả thanh kiểm tra 21 bến khách ngang sông trước mùa mưa bão năm 2016 của Sở Giao thông Vận tải Hưng Yên cho thấy.
Nhiều bến chưa đủ điều kiện hoạt động theo quy định, phương tiện chưa đăng ký, đăng kiểm và thiếu trang thiết bị cứu sinh.
Người điều khiển chưa có bằng chứng chỉ chuyên môn.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hưng Yên, việc chấp hành quyết định đình chỉ chưa thực hiện nghiêm túc.
Có bến phương tiện bị đình chỉ nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Trong quá trình vận hành thì các chủ bến vẫn còn vi phạm là.
Để bảo đảm hoạt động chở khách ngang sông an toàn, nhất là vào mùa mưa bão.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến hướng dẫn chủ bến, người điều khiển phương tiện.
Thực hiện nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Tăng cường tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến giao thông đường sông.
Các bến khách ngang sông để phát hiện.
Xử lý nghiêm các phương tiện.
Bến chở khách vi phạm quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Nhất là các bến.
Phương tiện không đủ điều kiện đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động.